Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu Ủy ban nhân dân 24 quận huyện tăng cường quản lý.
Kiểm tra các cơ sở sản xuất trên địa bàn và kịp thời xử lý các vi phạm về môi trường.
Thành phố yêu cầu kết hợp nhiều biện pháp quản lý để phòng ngừa, ngăn chặn các vi phạm cũng như các điều kiện.
Để các cơ sở vi phạm tiếp tục hoạt động sau khi đã bị xử phạt và bị áp dụng hình thức xử phạt đình chỉ hoạt động có thời hạn.
Các sở ngành quận huyện có trách nhiệm công khai thông tin doanh nghiệp bị xử phạt vi phạm hành chính.
Cũng như kịp thời cung cấp thông tin cho Sở Kế hoạch và Đầu tư về các doanh nghiệp, hộ kinh doanh cá thể vi phạm hành chính.
Sau đăng ký kinh doanh để Sở Kế hoạch và Đầu tư xử lý các trường hợp vi phạm.
Thành phố cũng sẽ kiến nghị các cơ quan trung ương các biện pháp để cưỡng chế thi hành các quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.